Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa khởi tố vụ án hình sự và tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người để làm rõ tố cáo Phạm Văn Tùng đã đánh tử vong bạn gái.
Tại cơ quan công an, Tùng khai nhận hành vi tát và đẩy bạn gái khiến nạn nhân ngã chấn thương sọ não và tử vong.
Kết quả điều tra xác định, tối ngày 15 tháng 3, Tùng đón bạn gái về nhà riêng ở phường Xuân Tăng, sau đó cả hai đi ăn, nghi phạm có uống rượu.
Rạng sáng hôm sau, hai người xảy ra mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới, tát bạn gái rồi đẩy ngã nạn nhân từ trên giường xuống nền nhà.
Đến chiều hôm sau, nạn nhân bị sốt và được đưa đi cấp cứu. Các bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương sọ não kín, đến ngày 27 tháng 3 thì tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục lấy lời khai đối tượng để mở rộng điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã khống chế thành công đối tượng ngáo đá, lấy xe cấp cứu điều khiển gây náo loạn tại bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ.
Hiện đối tượng đã được đưa vào bệnh viện để điều trị.
Theo thông tin ban đầu vào trưa nay, một người đàn ông chưa rõ danh tính mang theo dao vào bệnh viện đa khoa thành phố Cần Thơ, lấy xe cấp cứu của bệnh viện rồi điều khiển gây náo loạn trong khuôn viên.
Cảnh sát 113 và cảnh sát giao thông đã nhanh chóng đến hiện trường tiếp cận thuyết phục đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà lái xe cấp cứu ra khỏi bệnh viện.
Khi đến trước cổng bệnh viện, đối tượng lái xe cấp cứu đâm vào bên hông trạm gác bảo vệ, sau đó lao tiếp vào gốc cây ven đường.
Đối tượng đã nhanh chóng bị khống chế, rất may là không có người dân nào bị ảnh hưởng trong vụ việc.
Công an quận Ninh Kiều cho biết sau khi chữa trị cho đối tượng sẽ tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, gọi tắt là Sagri.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử bao gồm Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch UBND thành phố Hồ Chí Minh, Lê Tấn Hùng, cựu Tổng giám đốc Sagri và 5 đồng phạm.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hùng 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, giảm 1 năm so với án sơ thẩm và 14 năm tội tham ô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 24 năm tù.
Đối với bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, hội đồng xét xử tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, giảm 1 năm so với bản án sơ thẩm.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án, đồng loạt ra quân bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chân ma túy.
Cụ thể vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt ra quân bắt giữ 8 vụ 9 đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua đó triệt xóa một điểm phức tạp và 7 điểm bán lẻ ma túy tại thị trấn Quỳ Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Vật chứng thu giữ gồm nửa bánh heroin cùng với ketamin và 100 triệu đồng tiền mặt.
Tất cả các đối tượng bị bắt giữ đều trú tại huyện Quỳ Hợp, trong đó Nguyễn Thị Châu là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng còn lại để tổ chức sử dụng và bán lẻ.
Tại tỉnh Bắc Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang điều tra làm rõ vụ sản xuất buôn bán thực phẩm chức năng giả với số lượng lớn. Cụ thể, kiểm tra tại công ty cổ phần công nghệ cao.
Có địa chỉ tại xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang, lực lượng công an thu giữ 16 thùng có chứa các viên nang và 13 thùng chứa vỏ hộp giấy, hộp nhựa, tem nhãn collagen.
Đối tượng Vũ Văn Sĩ, giám đốc công ty thừa nhận đã đặt mua các viên nang, sau đó làm giả các loại vỏ hộp nhãn mác để đóng gói thành phẩm collagen của các công ty khác.
Công an tỉnh Bắc Giang cũng tạm giữ Ong Thị Vân, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Nam Phong ở quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, là người có liên quan trong vụ sản xuất buôn bán thực phẩm chức năng giả này.
Khám xét tại nhà kho và trụ sở công ty của Vân và Sĩ, lực lượng công an thu giữ 76 thùng hàng.
Ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Công an các tỉnh Quảng Ninh và Thái Nguyên đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Vào ngày 30 tháng 5, các lực lượng phối hợp đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc dưới hình thức đặt cược nhị phân BO trên trang sfxcapital.com.
Với quy mô 90 triệu đô la Mỹ, triệu tập 32 đối tượng liên quan, thu giữ 32 điện thoại di động, 24 máy vi tính, 5 xe ô tô cùng nhiều tăng vật khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Phòng 5 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Trong việc triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an thực hiện phương án số 03 của Bộ Công an về tăng cường phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Thành tích này cũng đã phản ánh sự phối hợp tích cực hiệu quả giữa Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với công an các địa phương.
Qua đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, răn đe phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương thành tích của các đơn vị phá án.
Đề nghị Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan, khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo Bộ Công an mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên án phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Các bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Trần Vĩnh Tuyến, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Lê Tấn Hùng, cựu Tổng giám đốc Sagri và năm đồng phạm.